Chiều nay 20 tháng 11 tại nhà Quốc hội, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã gặp mặt đoàn đại biểu Hội Di sản Văn hóa Việt Nam.
Biểu dương những thành tích mà Hội Di sản Văn hóa Việt Nam đã đạt được, đồng chí Tòng Thị Phóng khẳng định.
Hiệp hội Di sản Văn hóa Việt Nam ra đời là một minh chứng sinh động trong sự nghiệp bảo vệ phát huy giá trị di sản văn hóa.
Trong thời gian tới, Hiệp hội Di sản Văn hóa Việt Nam cần tiếp tục chú trọng đổi mới phương thức hoạt động gắn với đặc trưng đặc thù, huy động các nguồn lực.
Góp phần bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa dân tộc.